Chiến thắng với tỷ số 8-6. Vượt qua đối thủ sau hai set đấu với các tỷ số là 6-1 và 7-6, Rafael Nadal tiến vào tứ kết giải quần vợt Trung Quốc mở rộng, gặp tay vợt người Bulgaria Grigor Dimitrov. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin sáng ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.